Tối qua 23 tháng 5, tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt diễn ra các trận đấu bán kết nội dung đồng đội nam và đồng đội nữ giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36, tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2000.
Sau những trận đấu kịch tính cảm xúc đã xác định được những cặp đấu vào vòng chung kết.
Hai trận bán kết nội dung đồng đội nam giữa Hải Dương 1 gặp Quân đội 1 và cặp đấu duyên nợ Khánh Hòa gặp Hà Nội 1.
Nội dung đồng đội nữ là cuộc chạm trán giữa Thành phố Hồ Chí Minh 1 và Công an.
Quân đội gặp Hà Nội. Mở màn trận đấu nội dung đồng đội nam giữa Hà Nội 1 và Khánh Hòa là hai tay vợt kỳ cựu Trần Tuấn Quỳnh Hà Nội 1 và bên kia lưới là lão tướng Đoàn Kiến Quốc Khánh Hòa.
Với màn rượt đuổi tỷ số liên tục, đầy căng thẳng và kịch tính, tay vợt Đoàn Kiến Quốc giành chiến thắng 3-2 cho đội nhà.
Cặp đấu tiếp theo, Khánh Hòa tiếp tục giành chiến thắng, vươn lên dẫn 2-0.
Tuy nhiên, với sự vươn lên mạnh mẽ bằng những cú đánh thăng hoa, đội Hà Nội 1 đã lội ngược dòng, giành chiến thắng 3-2, lọt vào trận chung kết.
Ở trận đồng đội nam còn lại, Hải Dương 1 cũng đã lội ngược dòng ngoạn mục, thắng Quân đội 1 tỷ số.
3-2. Nội dung đồng đội nữ, Thành phố Hồ Chí Minh 1 giành chiến thắng trước đội Công an tỷ số 3-1.
Quân đội cũng giành chiến thắng khá nhẹ nhàng trước Hà Nội cùng tỷ số 3-1.
Như vậy, nội dung đồng đội nam, hai đội đồng hạng 3 gồm Khánh Hòa và Quân đội 1, đồng đội nữ gồm Công an và Hà Nội.
Hai trận chung kết nội dung đồng đội nam và đồng đội nữ sẽ diễn ra tối 24 tháng 5 giữa Hà Nội 1 gặp Hải Dương 1.
Đồng đội nam và Thành phố Hồ Chí Minh 1 gặp Quân đội, đồng đội nữ, hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả những trận đấu đầy cảm xúc.